Nguyên Ủy viên Thường vụ, Thường trực Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Hà Nội và bài nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười, người cộng sản kiên trung mẫu mực, niềm tự hào của Đảng bộ và nhân dân thủ đô Hà Nội của đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội là những tình cảm dành cho nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười, đồng thời cũng đăng tải thư và điện chia buồn của các nước về sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Tổng Bí thư đồng thời là Chủ tịch nước, bảo đảm tăng cường sức mạnh và hoàn thiện hệ thống chính trị là bài viết được đăng trên báo Nhân dân.
Ở Việt Nam, với thắng lợi của Cách mạng tháng 8 1945, ra đời nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ tối cao của Đảng và từ tháng 2 năm 1951 là Chủ tịch Ban chấp hành Trung ương Đảng, đồng thời là Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đến khi người qua đời, mùng 2 tháng 9 năm 19.
Trong công cuộc đổi mới.
Đảng và nhà nước không ngừng xây dựng Đảng, xây dựng nhà nước và hoàn thiện hệ thống chính trị.
Với việc xây dựng nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân và hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Vấn đề Tổng Bí thư đồng thời là Chủ tịch nước đã có một số lần được đặt ra nhưng chưa có đủ điều kiện cần thiết.
Nay những điều kiện về vai trò trách nhiệm của Đảng cầm quyền và xây dựng hoạt động của nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa đã chín muồi và đồng thuận trong Đảng, nhất là trong Ban Chấp hành Trung ương Đảng, trong lãnh đạo cấp cao nhất của Đảng và nhà nước.
Căn hộ giá 150 triệu đồng là nội dung chính của bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề xuất đầu tư xây dựng các thiết chế của công đoàn tại các khu công nghiệp, khu chế xuất với mục tiêu cụ thể đến năm 2030.
Tổ chức Công đoàn Việt Nam sẽ xây dựng khoảng 340.000 căn hộ, giá từ 150 triệu đồng một căn.
Trong những ngày qua, dịch bệnh tay chân miệng ở trẻ nhỏ lại bùng phát và khiến cho người dân hết sức lo ngại. Báo Lao động hôm nay có bài viết Dịch bệnh tay chân miệng bùng phát, 6 người tử vong.
Dịch bệnh tay chân miệng hiện đang bùng phát tại nhiều tỉnh thành phố trong cả nước, khiến cho người dân vô cùng lo ngại.
Tính đến hết tháng 9 năm 2018, cả nước có 53.529 trường hợp mắc tay chân miệng tại 63 tỉnh thành phố.
Trong đó có 6 người tử vong. Nhiều ca biến chứng có liên quan đến các vấn đề về nhiễm trùng thần kinh.
Ung thư vẫn luôn là căn bệnh khiến các nhà khoa học, giáo sư bác sĩ phải bó tay.
Tuy nhiên, mới đây đã có một nghiên cứu khoa học có thể coi là tín hiệu đáng vui mừng trong điều trị ung thư.
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết Tế bào miễn dịch trị ung thư, tăng cơ hội sống được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Bên cạnh các phương pháp phẫu thuật, hóa trị, xạ trị, y học thế giới vừa đón nhận tin vui từ việc hai nhà khoa học của Mỹ và Nhật phát hiện liệu pháp tế bào miễn dịch điều trị bệnh lý ung thư.
Hiện nay liệu pháp này được cấp phép ứng dụng, triển khai tại nhiều bệnh viện như Bệnh viện K Hà Nội, Ung Biếu, Chợ Rẫy, Bình Dân của thành phố Hồ Chí Minh.
Còn trên trang 4 báo Sài Gòn Giải Phóng có bài chậm giải ngân do chưa ký hợp đồng.
Trong 1.000 tỷ đồng trợ giá cho xe buýt trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố mới giải ngân được 447 tỷ đồng.
Việc chậm giải ngân làm nhiều chủ xe, nhân viên xe buýt, xã viên rơi vào cảnh khốn đốn.
Thậm chí để duy trì hoạt động, họ phải đi vay mượn thêm ở bên ngoài với lãi suất cao.
Tại Việt Nam, đội ngũ hướng dẫn viên du lịch hầu như không có điều kiện để được xếp hạng hay thứ bậc.
Điều đó ảnh hưởng đến động lực làm việc cũng như cơ hội cải thiện thu nhập của họ.
Xếp hạng hướng dẫn viên du lịch, động lực cho người làm nghề là bài viết rất đáng chú ý được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Theo Tổng cục Du lịch Việt Nam, hiện cả nước có 23.055 hướng dẫn viên du lịch đã được cấp thẻ.
Trong đó có 14.428 hướng dẫn viên quốc tế và 8.412 hướng dẫn viên nội địa, 215 hướng dẫn viên tại điểm.
Nhiều hướng dẫn viên du lịch có quá trình làm việc xuất sắc nhưng không được công nhận.
Không được các công ty lữ hành trả thù lao xứng đáng.
Việc này phần nào làm suy giảm ý thức.
Phấn đấu học tập, nâng cao kỹ năng nghề nghiệp của hướng dẫn viên.
Vì vậy tới đây, Hội Hướng dẫn viên du lịch Việt Nam sẽ tiến hành xếp hạng hướng dẫn viên du lịch.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.